2 giờ 30 phút sáng nay, vượt qua hơn 1.700 km, đoàn xe chở thiết bị y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu và kinh phí của Công an tỉnh Bắc Giang hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và 4 tỉnh miền Nam bao gồm Bình Dương, Đồng Tháp, Long An và Tây Ninh đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hành trang của đoàn công tác không chỉ là vật chất mà còn là nghĩa tình và trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang với mong muốn chia lửa, chung tay cùng miền Nam sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Hơn 7 giờ sáng nay, những thùng khẩu trang, quần áo bảo hộ y tế, nước sát khuẩn, mì tôm, nước uống đầu tiên đã được trao tặng cho Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Bình Dương.
Trị giá số trang thiết bị y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu trao tặng cho mỗi đơn vị là 45 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã trao tặng cho Công an thành phố Hồ Chí Minh 86 triệu đồng, Công an tỉnh Bình Dương 50 triệu đồng và các đoàn cán bộ y tế của tỉnh Bắc Giang đang hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại đây mỗi đoàn 5 triệu đồng.
Đây là những tình cảm của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Giang đóng góp sau 5 ngày Công an tỉnh Bắc Giang phát động ủng hộ vì miền Nam thân yêu.
Trong hành trình chia lửa với miền Nam lần này, đoàn công tác của Công an tỉnh Bắc Giang còn đến trao tặng Công an tỉnh Long An, Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an tỉnh Tây Ninh.